Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại Hà Nội, Cục An ninh Điều tra Bộ Công an tổ chức lễ đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và vinh danh các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến giai đoạn 2015-2020, hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh điều tra Bộ Công an 31 tháng 12 năm 1951, 31 tháng 12 năm 2020. Tới dự có đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên.
Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Về phía Bộ Công an có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, các đơn vị trực thuộc Bộ và một số địa phương.
Tại buổi lễ, Trung tướng Lý Anh Dũng, Cục trưởng Cục An ninh Điều tra đã đọc diễn văn ôn lại truyền thống gần 70 năm xây dựng và phát triển lực lượng an ninh điều tra, ghi nhận những cống hiến, những chiến công, thành tích to lớn mà lực lượng an ninh điều tra đã đạt được.
Từ năm 1951 đến nay, kể từ khi tổ chức tiền thân của Cục An ninh điều tra là Phòng chấp pháp thuộc Ty Bảo vệ Chính trị Nha Công an Trung ương ra đời, trải qua các cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ xâm lược.
Giành độc lập thống nhất đất nước, lực lượng an ninh điều tra đã xuất sắc giành nhiều chiến công, góp phần vào thắng lợi chung của cả nước.
Trong thời kỳ đổi mới, hội nhập và phát triển, dưới sự lãnh đạo của Đảng, cùng với cuộc đấu tranh trấn áp tội phạm, xâm phạm an ninh quốc gia, lực lượng an ninh điều tra đã được tin tưởng.
Giao trọng trách điều tra nhiều vụ án kinh tế, tham nhũng, buôn lậu nghiêm trọng phức tạp và đạt kết quả nhanh chóng, hiệu quả, xử lý nghiêm nhiều đối tượng và thu hồi cho nhà nước hàng ngàn tỷ đồng.
Cũng như phát hiện, kiến nghị với Đảng, Nhà nước, cấp ủy chính quyền các cấp nhiều sơ hở, thiếu sót trong công tác quản lý kinh tế và quản lý cán bộ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc thay mặt Đảng, Nhà nước và Chính phủ ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích mà Cục An ninh Điều tra, Bộ Công an đã đạt được trong suốt quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành qua các thời kỳ cách mạng.

phát biểu tại buổi lễ thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc thay mặt đảng nhà nước và chính phủ ghi nhận biểu dương và chính phủ ghi nhận chiến đấu và trưởng thành qua các thời kỳ cách mạng
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã biểu dương, ghi nhận và đánh giá cao những thành tích, kết quả mà Công an Thanh Hóa đã đạt được trong năm 2000.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu năm 2021, Công an tỉnh Thanh Hóa cần tiếp tục phát huy những thành tích, kết quả đạt được, đồng thời chủ động làm tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội.
Tập trung xây dựng và triển khai có hiệu quả các phương án, kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp tội phạm nhằm bảo đảm ổn định tình hình, tạo môi trường thuận lợi, an toàn để thu hút đầu tư, phát triển kinh tế xã hội.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, xây dựng hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an đẹp trong lòng nhân dân và giỏi, tinh thông về nghiệp vụ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác công an trong tình hình mới.
Trước mắt, Công an Thanh Hóa cần tập trung triển khai các phương án, kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, phòng chống pháo nổ, bảo vệ tuyệt đối an toàn Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Vào sáng ngày hôm nay, Văn phòng Chủ tịch nước đã họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước công bố 7 luật được Quốc hội khóa 14 thông qua tại kỳ họp thứ 10.
Các luật được công bố gồm Luật Biên phòng Việt Nam, Luật Cư trú, Luật Thỏa thuận quốc tế, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật xử lý vi phạm hành chính, Luật Người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật phòng chống nhiễm virus gây ra hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải ở người HIV/AIDS, Luật bảo vệ môi trường.
Thông tin tại buổi họp báo về luật cư trú năm 2020, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Một trong những điểm mới quan trọng của luật là thay đổi phương thức quản lý cư trú từ quản lý bằng sổ hộ khẩu, sổ tạm trú sang quản lý điện tử bằng việc sử dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thông tin về nơi thường trú của mỗi công dân là trường thông tin dữ liệu số được cập nhật điều chỉnh trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu về cư trú.
Với 7 chương 38 điều, Luật cư trú năm 2020 đã bỏ một số nội dung quy định hành vi bị nghiêm cấm liên quan đến sổ hộ khẩu và bổ sung một số hành vi bị nghiêm cấm như.
Truy nhập, khai thác, hủy hoại, làm cản trở, gián đoạn hoạt động, thay đổi, xóa, phát tán, cung cấp trái phép thông tin trong cơ sở dữ liệu về cư trú.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng khẳng định, Bộ Công an đã dự liệu và có kế hoạch trong việc hoàn thiện cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư khi luật có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Thứ trưởng cũng nhấn mạnh.
Bộ Công an sẽ tập trung tập huấn nghiệp vụ cho lực lượng trực tiếp làm công tác đăng ký, quản lý cư trú cũng như tuyên truyền, phổ biến rộng rãi cho nhân dân hiểu và thực hiện đúng quy định của Luật cư trú năm 2020.
Điểm đáng lưu ý khác, Luật cư trú năm 2020 đã bỏ các quy định riêng về điều kiện đăng ký thường trú tại thành phố trực thuộc Trung ương, tức là không có quy định riêng về điều kiện đăng ký thường trú tại thành phố trực thuộc Trung ương.
Qua đó, việc đăng ký thường trú tại các tỉnh thành là như nhau, không có sự phân biệt và được áp dụng chung thống nhất trên toàn quốc.
Bên cạnh đó, luật cũng quy định công dân được lựa chọn quyết định nơi thường trú tạm trú của mình phù hợp với quy định của luật này và các luật khác có liên quan.
Đồng thời được bảo đảm bí mật thông tin cá nhân, hộ gia đình trong cơ sở dữ liệu về cư trú, trừ trường hợp cung cấp theo quy định của pháp luật.
Được khai thác thông tin về nơi cư trú của mình trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.